Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, các cơ quan đại diện Việt Nam tại các địa bàn liên quan sẽ tiếp tục theo dõi sát tình hình.
Giữ liên lạc chặt chẽ với các đầu mối cộng đồng người Việt Nam, sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp cần thiết.
Và đến nay thì chưa có thông tin về thương vong của người Việt trong trận động đất này.
Công dân Việt Nam cần giúp đỡ có thể liên hệ tới Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc theo số điện thoại.
cộng tám trăm tám mươi sáu chín trăm ba mươi ba hai trăm sáu mươi hai nghìn tám trăm ba mươi sáu hoặc tổng đài bảo hộ công dân của cục lãnh sự bộ ngoại giao tại số điện thoại cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám trăm bốn mươi tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn
Chuyển sang một thông tin khác.
Mỹ và Anh vừa hối thúc Triều Tiên ngừng các hành động gây căng thẳng, trở lại vòng đàm phán.
Và có các bước đi có thể tin tưởng được hướng tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Đồng thời cho rằng động thái này là mối đe dọa đối với khu vực.
phát biểu về báo giới
Phát biểu với báo giới.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ nhấn mạnh vụ phóng tên lửa siêu vượt âm tầm trung thế hệ mới trên diễn ra trước đó cùng ngày.
Đã gây ra mối đe dọa đối với các quốc gia láng giềng của Triều Tiên, đồng thời làm xói mòn an ninh khu vực.
Mỹ khẳng định cam kết của Washington đối với một cách tiếp cận ngoại giao trong vấn đề Triều Tiên và kêu gọi Bình Nhưỡng tham gia đối thoại.
Trong khi đó, Văn phòng Bộ Ngoại giao Anh cũng lên tiếng phản đối vụ phóng tên lửa của Triều Tiên.
Cho rằng vụ việc này đã vi phạm nhiều nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và hối thúc Triều Tiên ngừng các hành động gây căng thẳng.
Trở lại vòng đàm phán và có các bước đi có thể tin tưởng được hướng tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Trước đó cùng ngày, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết đã phát hiện một tên lửa được cho là loại tầm trung.
Được phóng từ khu vực Bình Nhưỡng vào lúc 6 giờ 53 phút ngày 2 tháng 4 theo giờ địa phương ra vùng biển phía đông của nước này.